Tại rạp xiếc Trung ương, chương trình xiếc Sống mãi với Điện Biên tái hiện chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử của quân và dân ta cách đây 65 năm do Liên đoàn Xiếc Việt Nam giản dựng đã chính thức ra mắt khán giả thủ đô.
Sống mãi với Điện Biên do nghệ sĩ ưu tú Tống Toàn Thắng, Phó Giám đốc Liên đoàn Xiếc Việt Nam, viết kịch bản và đạo diễn, được xây dựng như một sa bàn về Điện Biên Phủ một thời.
Để khán giả như được sống trong những tháng năm hào hùng của dân tộc thông qua nghệ thuật xiếc có lồng ghép các ca khúc và nghệ thuật diễn xuất.

Sống chan hòa tình quân dân đã được các nghệ sĩ thể hiện sinh động qua các màn tung hứng, đu dây, nhào lộn, xiếc thú.
Bên cạnh đó, những hoạt cảnh hành quân xa, hò kéo pháo được ekip đầu tư sáng tạo nhiều nhất đã tái hiện hành trình 9 năm làm một Điện Biên nên vành hoa đỏ nên thiên sử vàng của quân và dân ta một thời.
Trong chiến tranh chống Pháp rồi đến chiến tranh chống Mỹ và đến bây giờ tôi được hồi tưởng hình ảnh này, tôi thấy quá hạnh phúc. Có thể nói, chương trình xiếc Sống mãi với Điện Biên không chỉ mang tính nghệ thuật mà còn mang ý nghĩa lịch sử, qua đó giáo dục truyền thống uống nước nhớ nguồn, khơi dậy tình yêu nước đối với thế hệ trẻ.